Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã họp giao ban.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung đã giao Bộ Tư lệnh Thủ đô phối hợp.
Cùng các đơn vị triển khai phun khử trùng, khử khuẩn toàn bộ thôn Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Từ ngày 6 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận thêm nhiều trường hợp dương tính.
Đáng lưu ý tại thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh phát hiện hai trường hợp dương tính.
Các ca bệnh này có lịch trình di chuyển phức tạp giống ca bệnh số 237 tại quận Long Biên. Vì.
Sẽ có thêm trường hợp mắc covid mười chín mới tại cộng đồng.
Đối với các trường hợp liên quan đến bệnh viện Bạch Mai, đến nay thành phố đã cơ bản hoàn thành công tác xét nghiệm giai đoạn 1.
Trong đó hơn 4.000 y tá bác sĩ bệnh viện Bạch Mai đã được xét nghiệm lần hai.
Một số khoa được xét nghiệm lần ba, tất cả đều cho kết quả âm tính.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, với số liệu trên.
Có thể khẳng định thành phố đang kiểm soát tốt tình hình liên quan đến ổ dịch này.
Cũng tại cuộc họp, đồng chí Nguyễn Đức Trung đã đồng ý và giao Bộ Tư lệnh Thủ đô phối hợp.
Cùng các đơn vị triển khai phun khử trùng, khử khuẩn toàn bộ thôn Hạ Lôi.
Ngoài ra, yêu cầu Bộ Tư lệnh Thủ đô, Công an thành phố, Sở Y tế phối hợp triển khai phun khử trùng, khử khuẩn.
Tất cả các xe ra vào và đo nhiệt độ cho người tham gia giao thông tại 30 chốt kiểm soát ở cửa ngõ thành phố.